Tòa nhân dân tp Hcm vừa có quyết định đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp cùng với 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Theo đó thì thời gian dự kiến diễn ra từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng
Trương Mỹ Lan bị xét xử về ba tội đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản.
Năm bị cáo còn lại bị truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Năm người trong số này là cựu lãnh đạo SCB và các chi nhánh hiện nay đã bỏ trốn.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2012, Trương Mỹ Lan đã thâu tóm từ 85 đến 91,5% cổ phần của SCB.
Thông qua nhiều cá nhân, sau đó thực hiện thao túng toàn bộ hoạt động.
Của ngân hàng SCB. Từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB.
Tỷ đồng và chiếm đoạt 304 tỷ, gây thiệt hại gần 130 tỷ đồng tiền lãi phát sinh.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, bà Lan còn gây thiệt hại cho SCB hơn 64.600 tỷ đồng. Lê Nguyễn Việt Hoàng, trú tại thị trấn Hợp Châu, huyện Tam Đảo, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ về tội cướp giật tài sản. Vào khoảng 20 giờ ngày 15 tháng 2, trên đường

Chỉ sau 2 giờ đồng hồ đã làm rõ bắt giữ được thủ phạm gây ra vụ cướp.
Liên quan đến vụ xe chở rác va chạm với hai xe máy đi ngược chiều trên cao tốc Nội Bài Lào Cai làm 4 thanh thiếu niên tử vong.
Vào ngày hôm nay, Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai đã có văn bản chỉ đạo yêu cầu xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, Chủ tịch UBND tỉnh Lào Cai yêu cầu công an tỉnh chỉ đạo lực lượng công an khẩn trương điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai.
Nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại km 261+700 cao tốc Nội Bài Lào Cai và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường thuộc địa bàn quản lý.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm chạy quá tốc độ, vi phạm về nồng độ cồn, chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện, lạng lách, đánh võng.
Vào trưa ngày hôm nay, Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Huỳnh Thành, quê quán tại thành phố Đà Nẵng, là người đã điều khiển ô tô tải gây tai nạn liên hoàn rồi bỏ trốn.
Theo cơ quan công an, vào đêm ngày hôm qua, ba xe máy và một ô tô đang dừng chờ đèn đỏ trên quốc lộ 1 đoạn xã Mỹ Đức Tây, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Thì bất ngờ ô tô tải biển kiểm soát 51C 57287 do Nguyễn Huỳnh Thành điều khiển lưu thông cùng chiều đâm trúng.
Vụ việc khiến một người tử vong, nhiều phương tiện hư hỏng, giao thông hỗn loạn. Sau khi tai nạn xảy ra, Thành đã lái xe tải bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận được thông tin phối hợp từ Công an tỉnh Tiền Giang, Công an tỉnh Long An đã triển khai lực lượng cảnh sát giao thông chốt chặn bắt giữ được Thành trên đường tỉnh 830, đoạn cầu Sáng Lớn, địa bàn xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An và hiện đối tượng đã được bàn giao cho Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục điều tra xử lý.
Trong khi đó tại Lâm Đồng, vào trưa ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh 113 Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng với Công an thành phố Đà Lạt đã kịp thời thuyết phục, ngăn chặn một thanh niên ngáo đá có ý định tự sát trên địa bàn phường 2 thành phố Đà Lạt.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã nhận được tin báo về một đối tượng cầm dao đưa vào yết hầu có hành vi la hét bất thường, đe dọa sẽ tự sát tại đường Nguyễn Thị Nghĩa, phường 2, thành phố Đà Lạt.
Tiếp cận hiện trường sau khoảng 10 phút, lực lượng công an đã tước bỏ được vũ khí và đưa đối tượng về công an phường 2 để làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Lê Văn Đạt, đang tạm trú tại huyện Đơn Dương. Công an thành phố Đà Lạt đã tiến hành test ma túy đối với Lê Văn Đạt, cho kết quả dương tính với ma túy đá và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Ngày 16 tháng 2, chương trình Hòa nhạc chào xuân 2024 New Year Concert 2024 đã có buổi chạy chương trình đầu tiên.
Tại nhà hát Hồ Gươm và đây là chương trình do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an chỉ đạo thực hiện.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự động viên các nghệ sĩ.
Biểu diễn trong chương trình New Year Concert 2024 có các nghệ sĩ dàn nhạc giao hưởng Việt Nam, nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân, nhạc trưởng Honna Tetsuji chỉ huy dàn nhạc.
Chương trình gồm hai phần chính. Phần một là các tác phẩm âm nhạc Việt Nam nổi tiếng về mùa xuân như Mùa xuân đầu tiên, sáng tác nhạc sĩ Văn Cao, Cung đàn mùa xuân, sáng tác nhạc sĩ Cao Việt Bách.
Ở phần 2, khán giả sẽ có dịp thưởng thức các tác phẩm kinh điển của nhà soạn nhạc John Strong, Edward Elgar.
Được chuẩn bị từ hơn 2 tháng trước Tết Nguyên đán, ngay trong những ngày đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết, các nghệ sĩ đã tích cực tập luyện cho chương trình, sẵn sàng phục vụ khán giả trong đêm công diễn chính thức.

Suy nghĩ trăn trở nhiều lần rồi đưa ra một số đề án. Quan trọng nhất là sau khi được duyệt về đề án mô hình.
Là kết nối an ninh trật tự vùng biên giữa công an xã với bà con thôn bản, cấp ủy chính quyền địa phương.
Và Đảng ủy Ban Chỉ huy Công an huyện Lệ Thủy cũng đã được phê duyệt, đồng ý cho lực lượng công an xã.
In ấn các cái thông tin liên lạc để tạo điều kiện cho bà con thôn bản khi có những cái sự kiện về sự cố xảy ra về an ninh trật tự.
Hoặc là có những thông tin cần thiết để lực lượng công an nắm thì bà con sẽ cung cấp.
Đó là một trong những cái thông tin gần nhất và nhanh nhất để lực lượng công an có mặt kịp thời để giải quyết về vấn đề an ninh trật tự.
Là địa bàn rộng, dân cư thưa thớt, đời sống người dân địa phương còn nhiều khó khăn.
Khác biệt về văn hóa phong tục tập quán khiến cho việc triển khai các phương án đảm bảo.
An ninh trật tự vùng biên gặp khá nhiều gian nan.
Tuy nhiên, nhờ việc bám nắm địa bàn ngay từ những ngày đầu, đặc biệt là biết dựa vào uy tín của những già làng trưởng bản.
Nên việc khó hóa thành dễ.
Mô hình kết nối thông tin an ninh trật tự vùng biên được công an xã Lâm Thủy triển khai từ 2 năm qua.
Ở khắp 6 bản vùng sâu vùng xa của xã.
Từ khi có mô hình này, tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội đã thay đổi rõ rệt theo chiều hướng tốt hơn.
Là số điện thoại, tất cả những cái gì bà con có thông tin gì, kể từ an ninh trật tự, từ khó khăn cái gì là bà con có thông tin cho mình. Mô hình đó thì được phải nói là được bà con rất là đánh giá cao và Đảng ủy chính quyền cũng là rất ghi nhận. Thấy cái mô hình, thấy cái bảng hiệu này là hầu như là bà con yên tâm hơn. Sau thời gian triển khai, lực lượng công an chính quy về xã.
Bằng sự nỗ lực trong nghiệp vụ.
Cộng với sự chân thành và tận tụy.
Lực lượng công an xã đã nhận được nhiều sự quý trọng của người dân.
Sự tin tưởng của cấp ủy chính quyền địa phương.
Người Bru, Vân Kiều ở xã Lâm Thủy.
Họ cũng xem những chiến sĩ công an xã như là những người con của bản.
Với những mô hình bảo vệ an ninh trật tự đơn giản nhưng hiệu quả.
Cùng với cách tuyên truyền gần gũi.
Các chiến sĩ công an xã Lâm Thủy không chỉ khiến người dân cảm thấy dễ gần.
Mà còn giúp cho chính quyền yên tâm trong việc giữ gìn an ninh trật tự vùng biên giới.